Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do vẫn chịu tác động của hội tụ gió nên trong 3 ngày tới.
Tại các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ tiếp tục duy trì mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Tập trung nhiều tại khu vực vùng núi và Trung Du.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao đến rất cao xảy ra lũ quét.
xa lở đất tại các tỉnh thuộc khu vực vùng núi.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Do có mưa nhiều nên nền nhiệt độ ở đây giảm đáng kể.
Ngày đêm chỉ còn ở mức là 23 đến 32 độ.
Nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng có mưa lớn cùng nền nhiệt độ khá mát mẻ.
Cao nhất chỉ ở ngưỡng là 29 ba mươi hai độ.
Đợt mưa này có khả năng kéo dài đến khoảng ngày 12 tháng 6.
Nên người dân cần hết sức cảnh giác với lũ quét và sạt lở đất rất dễ xảy ra.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cũng chịu tác động của hệ thống gây mưa từ phía Bắc.
Nên mưa rông cũng tăng mạnh.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to và rông.
Vì vậy người dân cần đề phòng với hiện tượng cực đoan trong cơn rông.
Như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Còn tại các tỉnh từ Quảng Bình đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Nắng nóng cũng có khả năng dịu bớt.
Không còn những điểm nắng nóng gay gắt với mức nhiệt cao nhất trên toàn vùng.
Chỉ ở mức là từ 33 đến 36 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới có mưa rông vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày nắng nóng cũng có phần dịu bớt.
Không còn quá gay gắt như thời đoạn trước.
Nên nhiệt độ ngày đêm tại đây giảm xuống và đạt ở ngưỡng là 24 đến 36 độ.
Cục bộ có nơi còn cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên vẫn đang trong mùa mưa.
Nên về chiều tối tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to.
Nhưng lượng mưa thì không mạnh bằng thời đoạn trước.
Người dân tại đây cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh đi kèm trong cơn rông.
Do mưa giảm nên nền nhiệt độ tại đây có tăng nhẹ.
Ngày đêm ở mức là từ 20 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Cũng do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nên về chiều tối tại đây có mưa rông rải rác.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to.
Đi kèm với đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa tập trung chính vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày, tại khu vực này còn nắng nhiều hơn.
với nền nhiệt độ cao nhất có phần tăng nhẹ lên mức là ba mươi một ba mươi bốn độ